Các lệnh trừng phạt nhắm vào Nga vẫn chưa có tác động thực sự tương xứng với những gì giới chức phương Tây hy vọng.
Đây là nhận định của hãng tin Bloomberg của Mỹ khi cho rằng Nga nhìn chung đã thành công.
Trong việc lách luật trừng phạt của Liên minh châu EU và kim ngạch nhập khẩu của nước này.
Phần lớn đã trở lại mức vào năm 2020.
Theo nguồn tin của Bloomberg, bất chấp những hạn chế xuất khẩu của EU đối với hàng trăm hàng hóa và công nghệ.
Nga vẫn nhận được hầu hết hàng hóa mà mình cần.
Chủ yếu thông qua tái xuất khẩu từ cộng đồng các quốc gia độc lập và Trung Quốc.
Bloomberg chỉ ra rằng bên ngoài các biện pháp trừng phạt Nga dường như có hiệu quả.
Khi nền kinh tế Nga bị thu hẹp, nhiều ngân hàng và công ty của nước này.
Bị loại khỏi các hệ thống thương mại và tài chính quốc tế.
Tuy nhiên, Moscow đã thay thế hầu hết các sản phẩm mà họ cần, kể cả những sản phẩm công nghệ cao.
Sau khi nổ ra chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Các nước phương Tây đã áp đặt các biện pháp trừng phạt chưa từng có nhằm vào Nga.
Với hy vọng làm suy yếu nền kinh tế nước này.
Hơn một năm sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Nga đã hứng chịu hơn 11.800 lệnh trừng phạt từ đồng minh quốc tế của Ukraine.